Ngày 21 tháng 9 tại Bình Định, Trường Đại học Luật Hà Nội đã tổ chức hội nghị đào tạo luật trong bối cảnh xây dựng nhà nước pháp quyền, hội nhập quốc tế và kết nối mạng lưới cơ sở đào tạo luật ở Việt Nam.
Hiện nay, Việt Nam có trên 80 cơ sở đào tạo luật, trong đó có 3 trường đại học luật, nhiều cơ sở đào tạo thuộc các trường đào tạo đa ngành.
Tuy nhiên, thực trạng đào tạo luật hiện nay đã bộc lộ những yếu tố bất cập như chất lượng đào tạo giữa các trường không đồng đều, không theo kịp tình hình phát triển của đất nước và thế giới. Với tinh thần.
Hợp tác để cùng phát triển, Trường Đại học Luật Hà Nội đã sáng kiến tổ chức hội nghị này nhằm bàn giải pháp để nâng cao chất lượng đào tạo ngành luật tại Việt Nam.